Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An vừa tiếp nhận và điều trị cho một bé trai NMB 10 tháng tuổi, trú tại Nghi Lộc, Nghệ An, mắc u nguyên bào thận.
Theo gia đình, bé B có biểu hiện đau bụng nhiều, bụng sưng to, sờ thấy có khối u, táo bón, đôi khi đi tiểu ra máu trong một tháng qua.
Sau khi đưa bệnh nhân đến Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An để khám, các bác sĩ đã chỉ định siêu âm ổ bụng cho trẻ.
Hình ảnh siêu âm cho thấy thận phải kích thước 74 x 32 mm, nhu mô có hai khối tăng âm không đồng nhất với kích thước 34 x 23 mm và 37 x 26 mm.
Bên trong có vải năng nhỏ, tăng sinh mạch ở bên trong mức độ ít. Khối dưới gây ra biến chứng dạng bở thận.
Thận trái kích thước lớn 140 x 83 mm. Nhu mô có khối lớn ở cực dưới thận kéo dài tới gần hố chậu trái, kích thước 114 x 75 mm.
Bên trong có vải nang kèm phôi hóa, tăng sinh mạch bên trong mức độ ít. Khối này đầy đẩy vào đài bể thận, gây ra ứ nước thận độ 3, dịch nước tiểu không đồng nhất.
Cạnh khối u thận trái ở giữa bụng có vảy hạch mạc treo, lớn nhất kích thước là 14 x 7 mm.
Qua siêu âm hình ảnh, các bác sĩ chẩn đoán bé có thể mắc u nguyên bảo thận.
Đây là một loại ung thư thận ít gặp hơn, đối tượng xảy ra chủ yếu là ở trẻ em.
Khi các tế bào sống của thận không phát triển thành thành cầu thận thì các cụm tế bào chưa trưởng thành có thể hình thành trong thận khi trẻ được sinh ra.
U nguyên bảo thận thông thường phổ biến nhất là ở trẻ em, chiếm khoảng 95% trường hợp mắc ung thư thận ở trẻ dưới 15 tuổi.
Thông thường, khối u chỉ phát triển ở một bên thận, rất hiếm gặp ở trường hợp có cả hai bên.
Khi tiến triển nặng, khối u có thể lây lan sang các mô xung quanh, thường gặp nhất là ở phổi, rồi lây lan sang gan, hạch bạch huyết, não và xương.
Độ tuổi trung bình lúc chẩn đoán u nguyên bảo thận là khi trẻ được 44 tháng tuổi.
Nếu được phát hiện sớm, điều trị ngay từ giai đoạn 1 2, cơ hội sống sót lâu dài của trẻ ít nhất là 90%.
Thông thường, các tế bào này trưởng thành khi trẻ 3 hoặc 4 tuổi, nhưng một số tế bào có thể phát triển ngoài tầm kiểm soát, tạo thành một khối các tế bào chưa trưởng thành.
Khối này được gọi là u nguyên bào thận.
Bệnh thường xảy ra ở trẻ dưới 5 tuổi, tuy nhiên triệu chứng tương tự như những bệnh lý khác ở trẻ em.
Những triệu chứng thường gặp sẽ bao gồm táo bón, đau bụng, trướng bụng hoặc khó chịu, yếu và mệt mỏi, chán ăn, sốt, tiểu ra máu, cao huyết áp, có thể gây ra đau ngực, khó thở và đau đầu.
Ngoài ra, trẻ có thể tăng hoặc phát triển bất thường ở một bên cơ thể.
U nguyên bảo thận phát triển qua 5 giai đoạn bao gồm.
Giai đoạn 1, lúc này khối u chỉ nằm trong một thận và có thể được cắt bỏ hoàn toàn bằng phẫu thuật.
Ở giai đoạn 2, khu u đã di căn vào các mô và mạch máu xung quanh thận nhưng vẫn có thể cắt bỏ hoàn toàn bằng phẫu thuật.
Ở giai đoạn 3, khối u không thể cắt bỏ hoàn toàn bằng phẫu thuật và một phần khối u sẽ sót lại ở trong ổ bụng.
Ở giai đoạn 4, khối u di căn sang những cơ quan khác như phổi, gan hoặc não.
Ở giai đoạn 5, u cả hai bên tại thận, thời điểm chẩn đoán.
Thận là cơ quan hình hạt đậu được gắn liền sau thành bụng, ngay dưới bên trái và bên phải của xương sống.
Thận có hai quả và có những chức năng sẽ bao gồm.
Chúng sẽ lọc máu, loại bỏ nước, muối và những chất dư thừa ra khỏi cơ thể dạng nước tiểu.
Chúng sẽ giúp kiểm soát huyết áp, tăng cường tủy sinh xương, tạo hồng cầu.
Do đó khi mắc u nguyên bảo thận, thận sẽ bị mất chức năng gây ra những triệu chứng như tăng huyết áp, thiếu máu, phù, tiểu nhiều.
Ngoài những dấu hiệu triệu chứng đã nêu ở trên thì bệnh còn có những dấu hiệu triệu chứng cụ thể sẽ bao gồm.
Bụng to thường lệch sang một bên, sốt, đau bụng, táo bón, tăng huyết áp.
Các tinh mạch nổi lớn ở khắp bụng, tiểu máu, thiếu máu, mệt mỏi, chán ăn sụt cân, nhiễm trùng tiểu.
Nếu có di căn phổi sẽ gây ra khó thở hoặc thở nhanh.
Nếu con bạn đang được điều trị u nguyên bào thận, bạn nên gặp bác sĩ nếu có bất kỳ triệu chứng mới hoặc khi phát triển triệu chứng nào đó trở nên nặng nề hơn.
Còn bạn sẽ cần phải tái khám thường xuyên gặp bác sĩ chuyên khoa thận để đảm bảo duy trì sức khỏe của trẻ.
Trong quá trình điều trị, bác sĩ sẽ cho bạn biết những nơi bạn cần phải theo dõi điều trị, chẳng hạn như những dấu hiệu về nhiễm trùng đường tiết niệu.
Điều này có thể là dấu hiệu cảnh báo nguy cơ cần phải nhập viện điều trị ngay lập tức.
Nguyên nhân dẫn tới u nguyên bảo thận.
U nguyên bào thận thường liên quan đến một số đột biến gen WT1 hoặc gen CTNNB1.
Những gen này cung cấp hướng dẫn tạo ra protein điều chỉnh hoạt động của gen và thúc đẩy sự phát triển phân chia tăng sinh của tế bào.
Các đột biến gen WT1 hoặc CTNNB1 hoặc AMR1 sẽ dẫn tới tăng sinh không kiểm soát của tế bào, tạo điều kiện cho khối u phát triển.
Tuy nhiên, nguyên nhân gây đột biến gen này đã dẫn tới u nguyên bào thận vẫn chưa được xác định.
Những ai có nguy cơ mắc u nguyên bào thận?
Nhóm đối tượng có nguy cơ mắc u nguyên bảo thận sẽ bao gồm.
Những người da đen, trẻ em da đen có nguy cơ mắc khối u nguyên bào thận cao hơn so với những trẻ thuộc chủng tộc khác.
Người có tiền sử gia đình mắc u nguyên bào thận, trong gia đình có những người mắc u nguyên bào thận sẽ làm gia tăng nguy cơ mắc bệnh.
Một số yếu tố làm tăng nguy cơ mắc u nguyên bào thận sẽ bao gồm.
Tuổi, hầu hết trẻ em mắc loại ung thư này đều ở độ tuổi từ 3 đến 5 tuổi.
Giới tính, con gái có nhiều khả năng mắc bệnh này hơn con trai.
Người có tiền sử gia đình, trong gia đình có người mắc u nguyên bảo thận sẽ làm tăng nguy cơ mắc bệnh.
Dị tật bẩm sinh, lỗ tiểu đóng thấp, tinh hoàn ẩn, thận móng ngựa.
Nếu bạn phát hiện có một khối u ở bụng hoặc ở vùng chậu của con mình hoặc có những vấn đề di truyền liên quan đến u nguyên bào thận.
Bác sĩ sẽ khám sức khỏe tổng quát và có thể quyết định thực hiện xét nghiệm để chẩn đoán.
Các xét nghiệm để chẩn đoán u nguyên bào thận sẽ bao gồm.
Chuẩn đoán qua siêu âm, Android hoặc CT scan ổ bụng.
Giúp bác sĩ chẩn đoán có khối u hay không, khối u có thể lan rộng, di căn đến cơ quan khác hay không.
Ngoài ra các xét nghiệm này còn có thể phân biệt giữa u nguyên bảo thận và những loại ung thư thận khác.
Xét nghiệm máu và nước tiểu nhằm đánh giá chức năng gan thận và chức năng đông máu.
Có thể sinh thiết khối u, giúp chẩn đoán chính xác bản chất mô bệnh học của khối u.
Xét nghiệm di truyền học, phát hiện các đột biến gen và tiến hành tư vấn di truyền.
Các xét nghiệm bổ sung khác có thể bao gồm chọc dò tủy sống, chụp CT ngực và bụng.
Trong các trường hợp khối u phát triển đến cơ quan khác trên cơ thể.
Cách điều trị u nguyên bảo thận tùy thuộc vào mức độ lan rộng của bệnh.
Nó có thể sẽ bao gồm phẫu thuật, hóa trị và xạ trị.
Phẫu thuật, điều trị có thể bắt đầu bằng phẫu thuật, cắt bỏ toàn bộ hoặc một phần thận.
Hóa trị. Hóa trị là phương pháp điều trị sử dụng hóa chất để tiêu diệt tế bào ung thư.
Tác dụng của hóa trị sẽ phụ thuộc vào loại thuốc được sử dụng.
Một số tác dụng phụ thường gặp sẽ bao gồm buồn nôn, nôn, chán ăn, rụng tóc và có nguy cơ nhiễm trùng cao hơn.
Đối với trẻ bị ung thư cả hai thận, hóa trị sẽ được thực hiện trước khi phẫu thuật.
Xạ trị. Xạ trị có thể sử dụng bức xạ năng lượng cao để tiêu diệt tế bào ung thư.
Một số tác dụng phụ có thể xảy ra sẽ bao gồm buồn nôn, tiêu chảy, mệt mỏi, kích ứng da giống như bị cháy nắng.
Một số trẻ sẽ được xạ trị sau khi phẫu thuật để tiêu diệt bất kỳ tế bào ung thư nào còn sót lại.
Việc ước tính mức độ ảnh hưởng lâu dài của bệnh tật đến con bạn được gọi là tiên lượng.
Khoảng 90% số trẻ được chẩn đoán u nguyên bảo thận vẫn sống sót được sau 5 năm.
Tỷ lệ sẽ cao hơn hoặc thấp hơn tùy thuộc vào giai đoạn, những yếu tố khác nhau như kích thước khối u.
Các tế bào đã di căn tới các những cơ quan khác hay không.
Những thói quen sinh hoạt có thể giúp bạn hạn chế nguy cơ mắc u nguyên bảo thận.
Về chế độ sinh hoạt, cần để uống đủ nước giúp thận hoạt động tốt hơn.
Hạn chế sử dụng những loại thuốc giảm đau, hãy trao đổi bác sĩ về những sản phẩm nào có ít khả năng gây hại cho thận nhất.
Kiểm tra huyết áp thường xuyên, tái khám lịch hẹn và liên hệ ngay bác sĩ nếu có những triệu chứng nặng hơn hoặc xuất hiện những triệu chứng mới.
Giữ tinh thần luôn thoải mái, tránh căng thẳng tâm lý.
Về chế độ dinh dưỡng, nên tham khảo ý kiến của chuyên gia dinh dưỡng để được tư vấn về chế độ dinh dưỡng phù hợp với tình trạng bệnh của con bạn.
U nguyên bảo thận vẫn chưa thể tìm được nguyên nhân rõ ràng và chưa có biện pháp ngăn ngừa hiệu quả.
Nếu một đứa trẻ có bất kỳ tình trạng nào làm tăng nguy cơ mắc u nguyên bào thận, bác sĩ có thể đề nghị siêu âm thận để giải quyết và tìm kiếm khối u bất thường.
Mặc dù việc sàng lọc không thể ngăn ngừa được u nguyên bào thận, nhưng nó có thể phát hiện bệnh sớm ở những giai đoạn đầu.
Việc chẩn đoán điều trị sớm u nguyên bào thận là một điều rất quan trọng.
Vì vậy, các bác sĩ khuyên cáo khi phát hiện trẻ có những dấu hiệu của bệnh, gia đình cần đưa trẻ đến những cơ sở y tế để được thăm khám điều trị kịp thời.